Sử dụng hung khí gây thương tích cho nạn nhân, nhóm gồm bốn đối tượng Nguyễn Thế Hiếu, Trần Đức Thành, Nguyễn Nhật Hiệp và Lê Ngọc Hưng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố, lệnh bắt tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt, Hiếu đã rủ ba đối tượng còn lại chuẩn bị hung khí để đánh lại nhóm người của Nguyễn Đã Hoàn.
Trong quá trình truy đuổi, Hiếu đã cầm gậy sắt là hung khí nguy hiểm đánh vào vùng đầu là vùng trọng yếu trên cơ thể của Hoàn. Hoàn.
Được người thân đưa đi cấp cứu, điều trị kịp thời nên giữ được tính mạng nhưng bị nứt sọ, dập não, đa thương tích với tổng tỷ lệ thương tật là.